Sau chiến thắng lịch sử vang dội của đội tuyển U23 Việt Nam để lần đầu tiên góp mặt trong trận chung kết của giải U23 châu Á.
Người hâm mộ tại thành phố Hồ Chí Minh ngay lập tức đã tìm đến các công ty du lịch, các đại lý vé máy bay để tìm cho mình một suất sang Thường Châu, Trung Quốc tiếp lửa cho cầu thủ.
Đến ngày hôm nay, tất cả các chuyến bay sang Trung Quốc đã kín chỗ, các công ty du lịch đã ngừng nhận thêm khách trong sự tiếc nuối của người hâm mộ.
Còn chưa đầy 2 ngày nữa là diễn ra trận đấu chung kết giữa đội tuyển U23 Việt Nam gặp U23 Uzbekistan.
Nhưng vẫn còn rất đông khách hàng là người hâm mộ tìm đến các công ty du lịch để hỏi thông tin, thủ tục với hy vọng tìm được một vé đến Thường Châu, Trung Quốc.
Để được tận mắt chứng kiến trận cầu lịch sử, sát cánh cổ vũ cho các cầu thủ U23 Việt Nam.
Em được tư vấn rất là kỹ về thủ tục visa sẽ ra nhanh nhất và sẽ làm kịp chuyến bay cho em có thể bay qua đó để tham dự và cổ vũ.
U23 Việt Nam ạ.
Ngay từ sau chiến thắng lịch sử của U23 Việt Nam trước U23 Qatar, số lượng khách đặt tour đi Trung Quốc đã tăng đột biến, hơn 30% so với ngày thường.
Ngay cả khi các công ty lữ hành đã chốt xong các tour Tết.
Để kịp thời đáp ứng nguyện vọng của người hâm mộ Việt Nam, nhiều doanh nghiệp lữ hành Thành phố Hồ Chí Minh đã lập tức triển khai tour trọn gói 3 ngày 2 đêm đi Thường Châu cùng nhiều dịch vụ hỗ trợ.
Tính đến ngày hôm nay, hầu hết các chuyến bay đến Trung Quốc đều đã kín chỗ.
Mặc dù đã có sự chuẩn bị, nhưng do nhu cầu tăng đột biến nên các công ty lữ hành buộc phải chốt sổ, không nhận thêm khách trong sự tiếc nuối của người hâm mộ.
Sáng ngày hôm nay có làm việc với bên Vietjet và Vietnam Airlines mở thêm hai chuyến nữa và hiện tại thì thực sự là chỉ còn lại một vài chỗ thôi.
Lần đầu tiên trong lịch sử bóng đá, các cầu thủ U23 Việt Nam đã đưa người hâm mộ đi hết từ bất ngờ này đến bất ngờ khác, khiến người hâm mộ cả nước sống trong bầu không khí sôi nổi, hào hứng của men say chiến thắng.
Với sự tiếp lửa từ hàng triệu người hâm mộ cả nước, hy vọng các cầu thủ của chúng ta sẽ tiếp tục chiến đấu quả cảm.